Đội cảnh sát kinh tế ma túy và môi trường công an huyện Crong Park tỉnh Đắk Lắc.
Vừa phát hiện đối tượng Võ Trọng Thành, trú tại địa phương, trồng 225 cây cần sa trong vườn nhà để nuôi gia cầm.
Qua công tác nắm bắt tình hình, công an đã phát hiện trong vườn nhà đối tượng Thành có trồng nhiều cây cần sa.
Tại hiện trường, tổ công tác kiểm đếm có 225 cây cần sa cao từ 2 m đến 1 m.
Công an huyện Crong Park đã tiến hành nhổ bỏ và thu gom toàn bộ số cây cần sa trên.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý đối tượng.